Tỉnh ủy Quảng Bình đã tổ chức hội nghị lần thứ 6 để triển khai nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, công tác xây dựng Đảng những tháng cuối năm 2000.
Trong đó, trọng tâm là triển khai việc đền bù thiệt hại cho ngư dân do ảnh hưởng của sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Theo đó, từ tháng 4 đến nay, tỉnh Quảng Bình phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức, đặc biệt là sự cố môi trường biển đã gây ra.
Tuy nhiên, với sự lãnh đạo chỉ đạo quyết liệt của cấp ủy, chính quyền các cấp, sự nỗ lực phấn đấu của các cấp ngành và nhân dân nên tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh cơ bản đã ổn định.
Từ nay đến cuối năm, Tỉnh ủy Quảng Bình tập trung thực hiện công tác đền bù thiệt hại cho ngư dân.
Trước mắt, tỉnh ưu tiên giải quyết đền bù theo 7 nhóm đối tượng theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời lắng nghe và ghi nhận ý kiến của người dân đối với những trường hợp, đối tượng ở các vùng biển và có liên quan nghề biển bị ảnh hưởng để kiến nghị Trung ương xem xét giải quyết.